Tết là khoảng thời gian ai ai cũng muốn trở về quây quần bên gia đình.
Thế nhưng cũng có không ít những con người vẫn đang âm thầm lặng lẽ làm nhiệm vụ để mang lại một cái Tết an toàn cho người dân.
Một trong số đó chính là nghề y.
Và đối với các bác sĩ thì những ngày trực Tết đã trở thành một điều quen thuộc mà ai cũng phải trải qua, dẫu với không ít cảm xúc buồn, vui.
Cảnh hối hả, đông đúc tại khoa cấp cứu Bệnh viện Việt Đức trong dịp nghỉ Tết như thế này.
Đã trở thành quen thuộc đối với các y bác sĩ.
Theo các bác sĩ, hàng năm, dịp Tết là những ngày khoa cấp cứu vất vả và áp lực nhất trong năm.
Bởi hầu hết các bệnh nhân nặng đều được dồn về khoa cấp cứu do bị ngộ độc thực phẩm, ngộ độc rượu, tai nạn giao thông.
Chúng tôi đã dấn thân vào cái công tác gọi là chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thì lúc nào cũng xác định là gì là phải làm việc hết khả năng, hết công suất.
Tất nhiên là về mặt tình cảm cá nhân thì cũng nhiều lúc cũng buồn, cũng chạnh lòng.
Tết cũng là dịp căng thẳng đối với các bệnh viện, đặc biệt là bệnh viện tuyến trên.
Bởi những ca tai nạn giao thông rồi hệ lụy của bia rượu khiến lượng bệnh nhân về không giảm sút.
Vì thế đối với các bác sĩ, đón những cái Tết trong viện, tìm niềm vui đầu năm mới bên đồng nghiệp, bệnh nhân.
Cũng đã trở thành một thói quen, một sự xác định khi đã tuân theo lời thề Hippocrates.
Ở đây thì các anh chị cũng quen với những cái công việc thế rồi, cho nên là cũng thu xếp rất là khéo những công việc nhà.
Để làm sao mà ở nhà vẫn ổn thỏa mà ở trên cơ quan thì vẫn đảm nhiệm được những cái công việc, nhiệm vụ của cơ quan giao cho.
Trong những dịp lễ Tết mổ kéo dài thì nó cũng có những tình huống rất là đặc biệt, chẳng hạn như là ghép tạng chẳng hạn.
Hoặc là những cái gì đấy cần huy động, đặc biệt những cái vết thương tim phải thay cái nọ cái kia, những cái ekip thì chúng tôi cũng có tổ chức.
Và Bệnh viện Việt Đức từ nhiều năm nay đã tổ chức những cái việc này là rất tốt.
Về phía bệnh viện thì từ nhiều năm nay cũng đêm giao thừa hoặc là mùng 1 Tết thì cũng tổ chức Tết cho tại chỗ.
Ngay cho những nhân viên y tế trực tại bệnh viện và cũng rất vui vẻ.
Tết trong bệnh viện là điều không ai mong muốn.
Nhưng Tết nơi đây vẫn luôn có những bác sĩ hết mình cứu chữa người bệnh.
Và điều mà họ mong muốn là không còn những bệnh nhân phải cấp cứu.
Do tai nạn giao thông, người dân ai ai cũng được đón một năm mới bình an.